Đối tượng có liên quan bao gồm A Nui, A Khem, A Tiêu và A Cơ cùng trú tại phường Lê Lợi, thành phố Kon Tum để điều tra làm rõ vụ việc. Trưa ngày 13 tháng 7, Anui và A Khem rủ nhau đi dạo các nhà dân tìm sơ hở trộm cắp tài sản. Ngang qua số nhà 29 đường Đồng Nai, phát hiện trong nhà chỉ có một cháu bé 12 tuổi, cả hai đã lén đột nhập vào nhà. Sau khi bị nạn nhân phát hiện, Anui đã lấy áo thun mang theo, bịt mặt, bóp cổ khống chế, rồi giật chiếc điện thoại trên tay cháu bé và đưa cho A Khem mang đi nhờ hai đối tượng còn lại bán để tiêu thụ, nhưng chưa kịp tiêu thụ thì bị phát hiện bắt giữ. Tin từ tỉnh Vĩnh Long, Công an tỉnh Vĩnh Long cho biết đã tống đạt quyết định khởi tố bị can và cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Nguyễn Ngọc Long, 38 tuổi, trú tại phường Hàng Bột, quận Đống Đa, thành phố Hà Nội để điều tra về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự. Từ cuối năm 2018 đến tháng 10 năm 2019, Long và Phạm Tiến Minh cùng đến thuê nhà tại thành phố Vĩnh Long.
Và cho nhiều người dân vay tiền với lãi suất từ 20 đến 45% một tháng, tương đương với 240 cho đến 540% một năm.
Thủ tục vay tiền đơn giản, chỉ cần mang chứng minh nhân dân, sổ hộ khẩu và viết biên nhận vay tiền.
Bước đầu công an xác định có hàng chục người dân đã vay tiền, hai đối tượng thu lợi bất chính hàng trăm triệu đồng.
Từ tháng 4 năm nay, đối tượng Minh trở về tỉnh Vĩnh Phúc nên cơ quan công an sẽ tiếp tục xác minh xử lý sau.
Ngày hôm nay, gần 100 y bác sĩ, bao gồm 60 y bác sĩ Bệnh viện Nhi đồng Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp với 30 chuyên gia đến từ các bệnh viện lớn trên cả nước.
Đã tiến hành ca phẫu thuật hy hữu tách rời hai bé song sinh dính liền phần bụng chậu.
Hai bé sơ sinh này dính liền vùng bụng chậu, tứ chi đầy đủ, hai cơ quan sinh dục, một hậu môn.
Các bác sĩ không gặp nhiều khó khăn trong việc tách dính và phân chia các cơ quan.
Sau khi tách rời, các bé được chuyển qua phòng mổ siêu sạch để tiếp tục tạo hình, chỉnh hình.
Và đưa các cơ quan nội tạng về vị trí bình thường.
Và thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin nhanh tối nay. Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.